Trong đợt mưa bão kéo dài vừa qua, các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam đã xảy ra nhiều vụ sạt lở đất, làm hàng chục người chết và mất tích.
Sau khi trời ngớt mưa, UBND tỉnh Quảng Nam chỉ đạo ngành giao thông và các đơn vị quản lý bảo trì đường bộ phối hợp với chính quyền địa phương.
Huy động lực lượng, phương tiện, khẩn trương ra quân san nổi đất đá bị sạt lở, sớm thông xe nhằm tạo thuận lợi cho việc đi lại.
Đồng thời góp phần ổn định cuộc sống và sản xuất cho người dân.
Trong đợt mưa lũ kéo dài trong cơn bão 12 vừa qua đã làm các tuyến quốc lộ, quốc lộ 40B, 14B, 14D, 14E, 24C, 14G.
Đường Hồ Chí Minh và đường Trường Sơn Đông đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Nam bị sạt lở.
Hàng trăm nghìn mét khối đất đá sạt lở tràn xuống nền đường làm ảnh hưởng rất lớn đến việc lưu thông.
Do vậy, tỉnh Quảng Nam đang huy động lực lượng tập trung khắc phục để sớm thông xe trên những tuyến đường này.
Mưa lũ đã làm ngọn núi lớn nằm gần ghế quốc lộ 24C bị sạt lở.
Khiến giao thông về các xã vùng sâu, vùng xa của huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam và đường về huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi bị ách tắc.
Công ty cổ phần công trình giao thông vận tải tỉnh Quảng Nam đã huy động hơn 20 phương tiện cơ giới, khẩn trương thông đường phục vụ cho việc đi lại.
Khối lượng sạt lở ước tính khoảng gần 200.000 mét khối.
Hiện tại là xe máy của công ty ở đây đã tập kết được 5 chiếc xe đồ.
Một xe ủi và một chiếc xúc lật.
Về con người thì cán bộ kỹ thuật cũng đây cũng thường xuyên túc trực ở đây để thi công nhằm đảm bảo giao thông một cách bước một một cách nhanh nhất.
Đợt mưa lũ kéo dài đã đi qua, nhưng nguy cơ sạt lở đất tại các huyện miền núi Quảng Nam luôn rình rập.
Để giảm thiểu thiệt hại do sạt lở núi, các địa phương đã tăng cường công tác tuần tra.
Dựng thêm các rào chắn và cử người cảnh giới ở những khu vực có nguy cơ sạt lở núi và lũ quét.
Đó chúng ta đảm bảo cái yếu tố an toàn cho người dân trong vấn đề là đi lại.
Trong vấn đề sinh hoạt, trong vấn đề sản xuất, trong vấn đề nhà ở.
Cái thứ hai là xây dựng những cái rào chắn và giao cho Ủy ban nhân dân các xã thì là phân giao người để mà trực chốt.
Và khi mà cảnh giới đảm bảo cho cái việc là đi lại đảm bảo cơ bản nhất.
Trong cái mùa mưa lũ.
Hiện lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã lên các huyện miền núi kiểm tra tình hình sạt lở đất.
Động viên bà con vùng sạt lở đất di rời đến nơi an toàn để tránh rủi ro do thiên tai gây ra.
Đồng thời, chỉ đạo ngành giao thông vận tải và chính quyền địa phương tập trung phương tiện thông đường.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc đi lại, giao lưu hàng hóa.
Góp phần ổn định cuộc sống và sản xuất của người dân ở khu vực miền núi.